Thưa quý vị, an ninh bệnh viện vẫn luôn được người dân quan tâm bởi thực tế những vụ việc hành hung bác sĩ, điều dưỡng hay bắt cóc trẻ em ở bệnh viện vẫn xảy ra.
Cần làm gì để siết chặt hơn công tác an ninh trật tự tại bệnh viện?
Nội dung được trao đổi trực tiếp cùng với khách mời của chương trình trong Góc nhìn chuyên gia.
Quý vị đón đợi trong một ít phút tới.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay, thứ năm ngày 25 tháng 8 sẽ được bắt đầu với phần điểm nhanh các tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội vừa có báo cáo kết quả chương trình đo kiểm khí thải mô tô, xe máy cũ, đề xuất lộ trình kiểm định khí thải đang lưu hành trên địa bàn thành phố Hà Nội và thí điểm các giải pháp giao thông gắn kết với môi trường.
Qua đó, Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội đã đề xuất lộ trình kiểm định khí thải đối với xe máy có tuổi đời 5 năm trở lên để hạn chế nguồn phát thải ra môi trường.
Đề xuất nhận được sự quan tâm của đông đảo cộng đồng mạng. Nhiều ý kiến cư dân mạng ủng hộ và cho rằng việc kiểm định khí thải là rất cần thiết.
Rất ủng hộ phương án này. Đây là cách hạn chế phương tiện một cách văn minh, chứ ngoài đường nhiều xe chạy mà khói như cái bếp than tổ ong.
Rất ủng hộ, không thể để các xe xả khói đen mù mịt ra đường thế được, không chỉ ô tô mà cả xe máy.
Tốt nhất là xe nào xả ra khói đen mà mắt thường nhìn thấy.
Thì nên tịch thu luôn.
Ủng hộ, kiểm định cũng là dịp để rà soát xe không chính chủ, xe không rõ nguồn gốc, áp dụng đóng phạt nguội, từ đó giảm bớt trộm cắp xe máy, vi phạm giao thông.
Ủng hộ đề xuất này, tôi đi đường sợ nhất là đi sau mấy cái xe máy thải ra khói đen thui.
Mỗi lần đèn đỏ, tôi còn phải nín thở khi dừng sau.
Nên cấm lưu thông đối với những chiếc xe như vậy để bảo vệ môi trường và sức khỏe những người lưu thông trên đường.
Bên cạnh những ý kiến ủng hộ, đồng tình, cư dân mạng cũng bày tỏ lo lắng và đưa ra nhiều đề xuất trước chính sách mới về kiểm soát khí thải mô tô, xe gắn máy.
Nếu thành phố bắt buộc việc kiểm định định kỳ hoặc loại bỏ xe cũ thì người dân sẽ rất khó khăn.
Vì vậy, kế hoạch kiểm soát khí thải xe máy nhất định phải làm từng bước, có lộ trình, dựa trên đề xuất ý kiến từ nhiều đơn vị khác nhau.
Khó mà làm được, số lượng xe máy cũ ở Hà Nội quá lớn, lên đến hàng triệu chiếc.
Tuy cũ nát nhưng nó là cần câu cơm nuôi sống rất nhiều gia đình ở Hà Nội.
Các trạm đo khí thải cần được cơ quan chức năng kiểm soát chặt chẽ, tránh tình trạng bát nháo, tìm cách móc túi người dân.
Cứ bảo cái này hỏng, cái kia cần thay để lấy tiền thì rất khó khăn cho người dân.
Chúng ta đang trên lộ trình thay thế động cơ chạy xăng dầu bằng xe điện.
Nên bên cạnh lập hệ thống kiểm định xe máy, chúng ta nên có lộ trình thay bằng xe máy điện.
Tiến tới ngưng việc nhập, lắp ráp, sử dụng loại động cơ xăng dầu.
Trao đổi về vấn đề này, tiến sĩ Hoàng Dương Tùng, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho rằng.
Việc Hà Nội đề xuất kiểm định khí thải đối với xe máy là một chính sách tốt.
Đã đến lúc cần thực hiện và việc này đã được nhiều nước trên thế giới thực hiện từ lâu.
Tôi đề xuất.
Việc kiểm định khí thải xe máy hàng năm cần có một mức chi phí hợp lý để người dân có thể chi trả.
Việc triển khai hệ thống kiểm định cũng phải thuận tiện đối với người dân, có áp dụng công nghệ số hóa để quản lý.
Bên cạnh đó, phải làm tốt công tác tuyên truyền để người dân đồng thuận, tự nguyện thực hiện để bảo vệ chính môi trường sống của mình.
Cho rằng chính sách kiểm soát khí thải mô tô, xe gắn máy là đúng đắn, cần sớm được thực hiện.
Đông đảo cư dân mạng cũng nhấn mạnh các cơ quan có trách nhiệm.
Cần căn cứ trên nhiều khía cạnh để khi đưa vào thực thi vẫn đảm bảo các yếu tố về kinh tế xã hội.
Mức độ ảnh hưởng đến đời sống nhằm đạt được tính hiệu quả lâu dài.
Và cần phải xây dựng một lộ trình rõ ràng theo từng giai đoạn khi triển khai phương án kiểm định và thu phí khí thải xe máy.
Xung quanh đề xuất phương án kiểm định và thu phí khí thải xe máy.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
những hình ảnh trong câu chuyện giao thông hôm nay hy vọng sẽ là lời cảnh tình đắt giá
cho những ai còn chưa có văn hóa tuân thủ tín hiệu giao thông
Vâng, chỉ trong một ít phút.
Chúng tôi có mặt tại một ngã tư có cụm tín hiệu đèn giao thông.
Đã ghi nhận hàng chục trường hợp người dân vô tư vượt đèn đỏ.
Và chính vì vậy mà giao thông tại những điểm này trở nên lộn xộn.
Và nguy cơ tai nạn giao thông là rất lớn.
Đây là tình huống vượt đèn đỏ đã được camera hành trình ghi lại.
Vụ việc được xác định xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên quốc lộ 39B cũ.
Đoạn qua địa bàn xã Trung Nghĩa, thành phố Hưng Yên.
Người phụ nữ điều khiển xe đạp điện vô tư băng qua giao lộ bất chấp đèn đỏ.
Đúng lúc này, trên đường cắt ngang, một chiếc xe container đang lao tới với tốc độ khá cao.
Người phụ nữ đã thoát chết chỉ trong gang tấc. Còn trong tình huống này thì tai nạn đã xảy ra. Tôi thấy việc.

Câu chuyện người tham gia giao thông ở Hà Nội vượt đèn đỏ.
Diễn ra ở bất cứ ngã tư nào có đèn tín hiệu giao thông.
Thành phần vượt đèn đỏ cũng đa dạng, từ người già, trung tuổi, thanh niên, học sinh.
Chắc chắn ai cũng sẽ có lý do để biện minh cho hành động này.
Nhưng chủ yếu vẫn là ý thức kém của người tham gia giao thông.
Tai nạn giao thông mà trong đó nguyên nhân phổ biến là không tuân thủ đèn tín hiệu giao thông.
Vẫn là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Hình ảnh người tham gia giao thông như thế này thì không ai nghĩ.
Ngã tư có sự tồn tại của cụm đèn tín hiệu giao thông.
Tôi nghĩ rằng là việc chấp hành đèn tín hiệu giao thông không những là luật mà.
Nó còn là văn hóa tham gia giao thông của mỗi người.
Bởi vì là chấp hành đèn tín hiệu giao thông thì không những là bảo vệ sức khỏe an toàn của bản thân.
Mà còn là bảo vệ an toàn cho xã hội.
Và tôi rất là lên án những cái hành vi vượt đèn đỏ, không tuân thủ đèn tín hiệu giao thông.
Đó là ý thức của người dân.
Bởi vì cái ý thức của người giao thông thì đã đèn đỏ là mình phải dừng lại.
Đợi đèn xanh đi.
Để cái an toàn được tốt hơn.
Đừng vì nhanh vài giây mà phải chậm cả đời.
Tình huống vượt đèn đỏ khi còn 3 giây như trong clip này.
Chính là lời cảnh tỉnh những ai còn thiếu ý thức trong việc chấp hành đèn tín hiệu giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, bắt cóc trẻ sơ sinh, người nhà hành hung bác sĩ.
Liên tiếp những vụ việc xảy ra tại bệnh viện đang cho thấy một môi trường thiếu an toàn.
Gây hoang mang lo lắng cho cả bệnh nhân và đội ngũ y bác sĩ.
Tuy nhiên, đây cũng không phải là lần đầu tiên xảy ra những sự việc như thế này.
Thậm chí cứ mỗi lần bác sĩ điều dưỡng bị hành hung thì dư luận bức xúc.
Nhưng rồi những vụ việc tương tự lại vẫn tiếp tục diễn ra.
Vậy cần phải làm gì để siết chặt hơn nữa công tác an ninh trật tự tại các bệnh viện?
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi đề cập trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với sự đồng hành của Thiếu tá Tiến sĩ Phùng Văn Hà đến từ khoa Cảnh sát Hình sự Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và trước khi bắt đầu cuộc trao đổi thì xin mời đồng chí cùng quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng nhìn lại một vài vụ việc xảy ra gần đây tại các bệnh viện.
Công an huyện Chương Mỹ, Hà Nội đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thị Tuyến, 33 tuổi, để.
Điều tra về hành vi chiếm đoạt người dưới 16.
Tuổi. Trước đó ngày 19 tháng 8, Tuyến giả danh là nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Tiếp cận vào khoa sản.
Tại đây, nghi phạm chiếm đoạt một trẻ sơ sinh khi đang tìm cách đưa trẻ sơ sinh ra ngoài bệnh viện.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 27 tháng 7 tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh.
Một bác sĩ tại khoa cấp cứu đã bị một người nhà bệnh nhi đẩy vào tường, bóp cổ.
Khi đang đợi gắp xương cá cho bé gái.
Vâng, thưa đồng chí, chúng ta vừa theo dõi hai vụ việc.
Một là xảy ra ở Chương Mỹ, Hà Nội và trước đó là vào tháng 7 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ việc thứ nhất, vụ bắt cóc trẻ sơ sinh ở Chương Mỹ.
Thì có thể thấy là đối tượng đã rất là dễ dàng tiếp cận khoa sản và bế cháu bé đi.
Đồng chí đánh giá như thế nào về thủ đoạn của đối tượng này?
Trước hết là xin khẳng định là cái hành vi mà chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Hay mình vẫn hay nói là hành vi bắt cóc trẻ em không phải là mới mẻ.
Tuy nhiên thì trong thời gian vừa rồi xảy ra cái vụ án chiếm đoạt.
Người dưới 16 tuổi tại Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Thủ đoạn các đối tượng thì trước tiên là những đối tượng này sẽ phải tìm hiểu.
Thăm dò cái quy luật hoạt động, thăm khám và quy luật của bệnh viện.
Trong quá trình mà hoạt động và tìm ra những cái sơ hở. Và.
Trên cơ sở đó thì các đối tượng này sẽ lựa chọn cách thức tiếp cận.
Điển hình như trong cái vụ việc vừa rồi thì các đồng chí thấy là.
Đối tượng đóng giả là nhân viên y tế.
Các đối tượng này thường một là mượn hoặc là đi mua các cái trang phục.
Của nhân viên y tế. Hai là đóng giả làm người nhà, người thân.
Của các bệnh nhân, của các sản phụ.
Và lựa chọn cái thời điểm để tiếp cận thì thường là những cái thời điểm.
Mà bệnh viện cho phép người thân, người nhà được vào thăm.
Chăm sóc tại các phòng bệnh để trà trộn và thông qua đó.
Thì lợi dụng sơ hở đó để thực hiện cái hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Đấy là cái thủ đoạn của các đối tượng thực hiện hành vi điển hình.
Trong cái vụ việc xảy ra tại bệnh viện đa khoa.
Vâng, có lẽ là trong cuộc sống thì không hiếm lần chúng ta phải tới bệnh viện.
Với vai trò là bệnh nhân hoặc là người nhà bệnh nhân hoặc là đến thăm bệnh nhân.
Thế thì có một thực tế chúng tôi thấy là cái việc mà kiểm soát người bệnh, người nhà đến thăm bệnh nhân.
Ở các bệnh viện hình như là vẫn có vấn đề khi mà chúng ta chỉ cần chỉ kiểm soát.
Về giờ giấc vào thăm thôi, còn không kiểm soát xem là người đó đến thăm ai.
Hoặc là có bao nhiêu người, hoặc là cái người mà đến thăm đó là thành phần như thế nào.
Chỉ cần một tấm áo blue như đồng chí vừa chia sẻ mua ở ngoài.
Hoặc là một cái áo vàng là người nhà bệnh nhân thôi.
Là đã có thể vào thăm rồi thì phải chăng ở đây chúng ta đang tồn tại?
Cái vấn đề cần phải siết chặt hơn ạ.
Rõ ràng là phải nói rằng là hệ thống các bệnh viện, đặc biệt cơ sở y tế.
Trong thời gian vừa qua đã làm rất tốt các quy trình, các bước.
Về thăm khám cũng như tiếp nhận đón bệnh nhân.
Tuy nhiên thì qua cái vụ việc vừa rồi thì chúng ta thấy rằng vẫn có những cái kẽ hở.
Đây cũng không phải là phổ biến, cũng cá biệt.
Kẽ hở đó là thường thì các bệnh viện chỉ quy định là rất chặt.
Trong việc tiếp nhận bệnh nhân.
Tuy nhiên thì trong cái thời điểm để cho phép người nhà thân nhân vào thăm.
Chăm sóc người bệnh thì lại không có quy định cụ thể là ai được phép và phải đăng ký.
Và chỉ có người đó mới được phép vào thăm, chăm sóc người nhà của mình.
Và đây là một cái kẽ hở để các đối tượng lợi dụng vào đó để tiếp cận.
Đối tượng cháu bé, trẻ sơ sinh hoặc để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Và đây cũng là một cái kẽ hở mà chúng ta phải nghiêm túc nhìn nhận.
Khắc phục kẽ hở này.
Để không để cái tình trạng này nó xảy ra trong thời gian tới.
Rõ ràng là bệnh viện là một cái môi trường cần phải hết sức là an toàn.
Nhưng trong thời gian gần đây, vài năm trở lại đây thì vấn đề an ninh trật tự.
Ở bệnh viện là một vấn đề cũng rất là đáng báo động.
Và mới đây nhất trong cái vụ việc thứ hai ở trong clip mà chúng ta vừa mới theo dõi.
Vào ngày 27 tháng 7 ở bệnh viện Gia Định ở tp hcm.
Thì người nhà bệnh nhân đã tấn công bác sĩ khi mà đang thực hiện việc cấp cứu cho bệnh nhân.
Theo đồng chí thì tại sao những vụ việc như thế này vẫn tiếp tục diễn ra?
Có thể nói rằng là cái hành vi tấn công và hành hung bác sĩ, nhân viên y tế.
Cũng không phải là mới, cũng xảy ra trong một thời gian cũng tương đối là dài.
Để đánh giá các nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
thì xuất phát rất nhiều nguyên nhân khác nhau.
Tuy nhiên thì chúng tôi đánh giá là có một số nguyên nhân trực tiếp.
Thứ nhất là cái nguyên nhân từ phía chính những người có cái hành vi hành hung.
Trước hết là họ có trong quá trình mà đưa cái người thân của mình đi cấp cứu.
Thì bản thân họ cũng gặp phải các cái tình huống đó là do bị bức xúc.
Với lại một số vấn đề hoặc là trong cái tình trạng là đang phải cấp cứu người thân của mình.
Do vậy họ không giữ được cái bình tĩnh và dẫn đến có cái hành vi cử chỉ.
Xâm hại, tác động đến nhân viên y tế.
Cái nguyên nhân xuất phát từ các về phía chính bệnh viện, các cơ sở y tế, nhân viên y tế.
Cũng phải nói rằng là hầu hết là nhân viên y tế thì đều cư xử rất là đúng, đúng chuẩn mực.
Tuy nhiên thì cũng có thể là có một số nhân viên y tế trong quá trình thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Mặc dù là do bị áp lực về mặt công việc, trong cái trạng thái là phải khẩn cấp để cấp cứu người bệnh.
Do vậy mà có thể là có hành vi lời nói mà gây cái sự hiểu nhầm hoặc là không rõ ràng.
Đối với lại người nhà bệnh nhân và dẫn đến là họ có những cái hành vi hành hung.
Hoặc xâm hại đến cái nhân viên y tế.
Một trong những nguyên nhân mà cũng phải kể đến đó là hiện nay.
Về chế tài pháp luật, phải khẳng định rằng là chế tài pháp luật hiện nay thì cũng có một số.
Chúng tôi đánh giá là có một số cái kẽ hở, ví dụ như đối với cái hành vi để xử lý theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Thì nếu tấn công nhân viên y tế thì xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Thì thứ nhất là phải gây thương tích trên 1% hoặc dưới 1% phải sử dụng hung khí nguy hiểm.
Thế nhưng mà trong trường hợp này thì bắt buộc là phải để lại thương tích thì mới xử lý hình sự được.
Về đối với cái tội là chống người thi hành công vụ thì hiện nay.
Người thi hành công vụ phải là người, một là công chức viên chức hoặc là cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Và hiện nay thì hầu hết nhân viên y tế là nhân viên hợp đồng dài hạn.
Và chính vậy để xử lý đối với cái tội danh mà chống người thi hành công vụ thì cũng rất là khó.
Đối với các chế tài xử lý hành chính thì hiện nay thì đối với hành vi gây rối.
Tại các bệnh viện thì có thể xử phạt từ mức 300.000 đến 500.000 đồng.
Theo Nghị định 144 xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Đấy là một trong những yếu tố tác động, là nguyên nhân.
Làm cho cái người nhà, người thân của họ không giữ bình tĩnh.
Hoặc là coi thường pháp luật hoặc là tấn công nhân viên y tế trong thời gian vừa qua.
Đúng như đồng chí chia sẻ, có rất là nhiều nguyên nhân để dẫn đến tình trạng này.
Vẫn tái diễn trong thời gian gần đây.
Và để bảo vệ sự an toàn của nhân viên y tế thì một trong những giải pháp được đưa ra.
Chính là xuất phát từ các cơ sở khám chữa bệnh, từ các bệnh viện.
Ở ngay trong trường hợp bệnh viện Gia Định này thì chúng tôi được biết là họ cũng đã.
Vận hành một cái hệ thống, một mô hình trong 4 năm nay có tên gọi là Code Grey.
Có nghĩa là quy trình phản ứng khẩn cấp sự cố an ninh trật tự.
Với hình thức là sẽ gọi tự động để có thể là nhanh chóng huy động được lực lượng bảo vệ.
Khi mà có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Tuy nhiên trong sự việc vừa rồi thì rõ ràng là chúng ta thấy cũng chưa phát huy được hiệu quả.
Vậy thì đồng chí có kiến nghị như thế nào để quy trình này có thể là đạt hiệu quả cao hơn ạ?
Trước hết là muốn bảo đảm được an ninh trật tự ở bệnh viện.
Trước tiên chúng ta phải xuất phát từ nguyên nhân gốc rễ của vấn đề.
Tôi đánh giá rất cao cái mô hình này, tuy nhiên mô hình này thì theo tôi tìm hiểu.
Thì can thiệp khi mà vụ việc đã xảy ra.
Còn để ngăn chặn phòng ngừa từ xa từ sớm ngay từ khi hình thành.
Thì chúng ta phải cố gắng là phải ngăn chặn ngay từ khi mà có cái nguyên nhân điều kiện của cái tình trạng này.
Trước hết là tự các bệnh viện, các cơ sở y tế.
Theo quan điểm của chúng tôi, cần phải có một quy chế quy kết, một quy chế phối hợp với lực lượng công an cơ sở.
Trong cái quy chế thì phải nêu rõ cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của từng lực lượng.
Và hàng tháng, hàng quý có giao ban.
Và để chủ động thông tin cho những cái biểu hiện, nguyên nhân điều kiện của xảy ra mất an toàn.
Đặc biệt là phải kết nối một cái đường dây nóng giữa bệnh viện đối với lại lực lượng công an cơ sở.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh.
Để khi có các biểu hiện có nguy cơ mất an toàn.
Thì kịp thời báo ngay cho lực lượng công an để có thể xử lý kịp thời.
Mặt khác thì theo quan điểm của chúng tôi thì các cơ sở y tế cần phải hướng dẫn.
Đào tạo cho nhân viên y tế.
Trong cái việc một là chủ động phát hiện các cái biểu hiện mất an toàn.
Ví dụ như là khi phát hiện thấy người nhà hoặc là người thân của họ.
Hoặc những đối tượng khác có cái biểu hiện một là kích động.
Hai là có biểu hiện nghi vấn vi phạm pháp luật.
Thì phải phát hiện và báo cho lực lượng bảo vệ.
Và trong quá trình mà tiếp xúc đối với những đối tượng này.
Thì cũng phải hết sức là kiềm chế, bình tĩnh.
Và khi thấy có dấu hiệu vượt qua khả năng kiểm soát.
Thì phải kịp thời báo cho lực lượng bảo vệ.
Hoặc báo cho đường dây nóng đối với lực lượng công an cơ sở.
Đặc biệt là phản ứng nhanh để chúng ta ngăn chặn.
Và không để cho tình trạng này tiếp diễn.
Và rõ ràng đây là một vấn đề xã hội.
Nó liên quan trực tiếp đến tính mạng và sức khỏe của người dân.
Liên quan trực tiếp đến những người làm hành nghề chữa bệnh.
Và rõ ràng là đúng như đồng chí vừa mới chia sẻ.
Thì bản thân các y bác sĩ công việc của họ rất là nhiều.
Cũng phải trang bị cho mình những cái kiến thức, kỹ năng.
Để có thể là bảo vệ chính mình.
Bởi vì không gì khác khi mà chúng ta đảm bảo an ninh trật tự.
Cho cán bộ và nhân viên y tế.
Thì cũng chính là để đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Và vai trò rất là quan trọng ở đây nữa.
Chính là lực lượng công an, đúng không ạ?
Sự phối hợp để có thể là phòng ngừa từ sớm từ xa.
Thì sẽ rất là quan trọng.
Cùng với đó thì theo tôi nghĩ cũng cần một cái giải pháp khá là quan trọng nữa.
Đó là việc nâng cao sự hiểu biết của người dân.
Bằng việc là kết hợp với các cơ quan báo chí thông tin tuyên truyền.
Để họ thực sự là tôn trọng những người y bác sĩ.
Một lần nữa thì xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí trong chương trình ngày hôm nay.